Trước khi chuyển cơ quan cấp trên. Từ đó góp phần kéo giảm đáng kể số lượng tin báo giả, tin báo sai sự thật hoặc không có căn cứ để thực hiện biện pháp điều tra. Thực hiện hướng dẫn số 15 ngày 29 tháng 8 năm 2023 của Bộ trưởng Bộ Công an về việc bố trí điều tra viên tại công an cấp xã.
Đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã phối hợp với phòng tổ chức cán bộ tham mưu cho Giám đốc Công an tỉnh bổ nhiệm 177 điều tra viên và phân bố tại 141 công an cấp xã để đáp ứng giải quyết các cái vụ án vụ việc ngay từ cơ sở và phục vụ nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên góc độ công tác điều tra, tất cả các vụ án, vụ việc đều xảy ra tại địa bàn cấp xã nên công an cấp xã là lực lượng nắm bắt thông tin nhanh nhất để tiếp cận bảo vệ hiện trường, thu giữ bảo quản vật chứng.
Việc giao thẩm quyền tiếp nhận, kiểm tra, xác minh sơ bộ tin báo, tố giác tội phạm cũng phát huy được vai trò, sức mạnh của lực lượng công an cơ.
Sở. Phòng Cảnh sát hình sự đã có cái kế hoạch để triển khai, trong đó phân công chỉ đạo các cái lực lượng, trong đó trực tiếp là các đồng chí lãnh đạo phòng hình sự phải xuống địa bàn cơ sở, phải xuống đến cấp xã, cùng với cấp xã giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, những vấn đề là nguyên nhân, điều kiện dẫn đến tội phạm cũng như gây mất trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Và với cái tinh thần là ở đâu phức tạp thì ở đó phải có lực lượng cảnh sát hình sự, phải có phòng nghiệp vụ, công an cấp huyện, công an cấp cơ sở.
Thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện, công an tỉnh Hải Dương, thì lực lượng điều tra viên cấp xã của chúng tôi thực hiện tốt cái nhiệm vụ tiếp nhận tin báo, tố giác về tội phạm xảy ra trên địa bàn cấp xã, đặc biệt là đối với các cái vụ việc, vụ án ít nghiêm trọng.
Giải quyết ngay từ đầu, ngay tại cơ sở. Quá trình tiếp nhận tin báo, chúng tôi phải thực hiện đúng cái quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Mục tiêu được Công an tỉnh Hải Dương đặt ra là đến hết tháng 5 năm 2024, 100% công an cấp xã đều được bố trí, sắp xếp điều tra viên, qua đó sẽ nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm, phục vụ tốt hơn yêu cầu của nhân dân.
Đây cũng là mục tiêu từng bước xây dựng lực lượng công an cấp xã vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Thưa quý vị, mặc dù chiếm số lượng không nhiều trong hàng ngũ lực lượng công an nhân dân, nhưng với nhiệt huyết, sự nhạy bén, không quản ngại khó khăn, các nữ cán bộ chiến sĩ ngày càng khẳng định được vai trò, vị thế.
Tin của gia đình và cái sự tạo điều kiện của gia đình để chúng tôi hoàn thành tốt được nhiệm vụ của mình. Khác với Trung tá Lâm Thị Vân Khanh, Đại úy Nguyễn Thị Thu Hà đảm nhiệm cương vị Phó trưởng Công an xã khi chưa có thời gian công tác thực tiễn tại cơ sở. Tuy nhiên, với tinh thần ham học hỏi, sự năng động, sáng tạo cùng với trình độ nghiệp vụ vững vàng, nên ngay từ khi viết đơn xung phong và được điều động đến nhận nhiệm vụ tại Công an xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái, Đại úy Nguyễn Thị Thu Hà đã nhanh chóng bắt kịp được với công việc, cùng với đồng đội triển khai nhiều giải pháp góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Chính vì những cái mà hoạt động tích cực cũng như là trách nhiệm của đồng chí thì về cái công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung cũng như là công tác phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn xã Âu Lâu nói riêng thì cũng đạt được nhiều cái kết quả tích cực trong thời gian vừa qua. Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, hiện có 39 nữ cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn các xã.
Trong đó có 20 đồng chí giữ chức vụ trưởng phó công an xã.
Bằng sự khéo léo mềm mỏng kết hợp với bản lĩnh chính trị vững vàng, tinh thông nghiệp vụ, các nữ cán bộ chiến sĩ đã dần khẳng định được vai trò, vị thế của mình.
Cá nhân tôi thì tôi cảm thấy là cái đồng chí nữ này rất là gần gũi, thân thiện.
Tiếp xúc với quần chúng nhân dân rất là phối kết hợp nhịp nhàng mà các đồng chí cũng rất quan tâm, chia sẻ động viên với mọi người.
Về cơ sở thì bản thân tôi cũng như các đồng chí trong ban công an xã đã luôn có một cái phương châm công tác là gần dân, hiểu dân, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Bản thân mình cũng phải có cái tinh thần trách nhiệm, cố gắng học hỏi từ đồng nghiệp, từ người dân, từ cán bộ, từ cơ sở.
Đảm nhận công tác tại cơ sở.
Là vấn đề không hề đơn giản đối với nữ giới, nhất là đối với đặc thù của lực lượng công an.
Để hoàn thành nhiệm vụ, họ phải nỗ lực cống hiến, thậm chí phải đánh đổi bằng cả tính mạng, sức khỏe của mình.
Chính những cống hiến, hy sinh thầm lặng đó đã góp phần không nhỏ giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đối tượng truy nã Phạm Công Đạt trú tại thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi là đồng phạm trong vụ giết người và làm nhục nhân viên nữ đã tới cơ quan cảnh sát điều tra đầu thú.
Năm 2021, từ cầu cứu của gia đình nạn nhân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa do Phạm Văn Tiên làm chủ, Phạm Công Đạt làm quản lý, giải cứu 8 nhân viên nữ bị nhốt trong phòng, nhiều nữ nhân viên thương tích.
Tiên và đồng bọn thường xuyên tra tấn nữ nhân viên bằng cách dùng điện chích vào người. Sau khi gây án, Tiên và Đạt bỏ trốn và bị truy nã toàn quốc. Vừa qua, sau khi đối tượng Tiên bị bắt khi đang trốn truy nã tại thành phố Hồ Chí Minh, biết không thể trốn thoát, đối tượng Đạt cũng đã ra đầu thú.
Vì lợi nhuận khai thác nguồn lợi thủy sản, các đối tượng cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản trên vùng biển thuộc địa bàn tỉnh Cà Mau trong thời gian gần đây.
Trước tình hình này, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện có tuyến ven biển thực hiện quyết liệt các biện pháp.
Truy quét mạnh mẽ nhóm đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích để tranh giành ngư trường, giữ gìn an ninh trật tự, giúp ngư dân yên tâm bám biển vươn xa.
Đây là nhóm thanh niên gồm 8 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Hầu hết các đối tượng trên đều trú tại xã Khánh Bình Tây và Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời.
Chỉ vì tranh chấp nguồn lợi từ việc khai thác thủy sản trên ngư trường thuộc địa bàn huyện U Minh, Phạm Thế Công ở huyện U Minh đã có hành vi dùng hung khí.
Thậm chí súng bắn đạn trì để tấn công ngư dân trên các tàu cá đang đánh bắt thủy hải sản.

Tại huyện Trần Văn Thời cũng đang bị công an huyện U Minh khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Do tranh chấp vị trí khai thác thủy sản trên ngư trường thuộc địa bàn xã Khánh Hội, huyện U Minh, nên vào ngày 29 và 30 tháng 12 năm 2023, Tâm và các thuyền viên trên tàu đã tấn công qua lại với tàu cá khác.
Hậu quả khiến hai ngư dân bị thương phải đưa vào bờ cấp cứu.
Theo lời trình báo của các ngư dân, hầu hết họ bị tấn công một cách bất ngờ.
Các đối tượng dùng phương tiện nhỏ có công suất lớn, trên đó chứa sẵn gạch, đá, vỏ ốc cùng với các dụng cụ và hung khí khác.
Cặp sát vào tàu của họ khống chế, không cho khai thác, sau đó tấn công gây thương tích cho các thuyền viên.

các đối tượng dùng phương tiện nhỏ có công suất lớn trên đó chứa sẵn gạch không cho khai thác không cho khai thác không cho khai thác